Với lợi thế đường bờ biển dài 74 km và ngư trường rộng hơn 8.400 km hai.
Những năm qua, nhiệm vụ đánh bắt hải sản, giữ gìn biển đảo luôn được các thế hệ ngư dân tỉnh Quảng Trị tiếp nối và kế tục.
Góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong những năm tháng chiến tranh, đảo Cồn Cỏ có vai trò quan trọng là điểm án ngữ trên biển khu vực vĩ tuyến 17.
Nếu để mất kiểm soát đảo, đặc khu Vĩnh Linh cũng như toàn bộ khu vực tỉnh Quảng Trị sẽ bị uy hiếp.
Trước tình thế vô cùng nguy hiểm, những ngư dân Quảng Trị đã vượt biển, giả trang đánh cá.
Lên đường tiếp tế cho đảo với tinh thần còn đất liền là còn đảo. Gọi là không có.
Truyền thống ấy nay lại được những ngư dân tiếp nối trong mỗi chuyến tàu vươn khơi bám biển.
Gia đình anh Bùi Đình Chiến ở khu phố 6, thị trấn Cửa Việt là một ví dụ.
Năm năm theo nghiệp đánh cá với nhiều ngư trường khác nhau như Hoàng Sa, Trường Sa, Vịnh Bắc Bộ.
Đã giúp kinh tế gia đình anh ngày một khá giả.
Hiện gia đình anh có hai thuyền 125 và 250 mã lực.